Tại khu vực huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa, các hoạt động tìm kiếm người mất tích do mưa lũ vẫn đang được địa phương nỗ lực triển khai.
Hiện tại ghi nhận địa phương này vẫn còn 8 người chưa được tìm thấy.
Đã 6 ngày trôi qua kể từ khi trận lũ kinh hoàng đổ về bản Sa Ná, tỉnh Thanh Hóa vẫn đang tiếp tục chỉ đạo các địa phương có người mất tích tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm diễn ra hết sức khó khăn do địa hình phức tạp, nước lũ cuộn lên nhiều đất đá, đặc biệt là lượng thân cây dồn xuống từ thượng nguồn quá nhiều.
Mới đây, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể không còn nguyên vẹn tại hai xã Sơn Điện và Mường Mìn.
Tuy nhiên đang phải chờ cơ quan chức năng công an hỗ trợ giám định tìm danh tính.
Việc có thêm 7 nạn nhân bên nước bạn Lào mất tích phía đầu nguồn sông Luồng càng khiến quá trình giám định trở nên phức tạp.